Thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới thì đã đi vào đất liền rồi.
Hôm nay thì vùng mưa ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ mở rộng và dồn dập hơn nhiều.
Mưa nhiều thì cũng là hình thái thời tiết đặc trưng ở Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ trong chiều ngày hôm nay.
Vâng, và thưa quý vị, ngày hôm nay thì các sĩ tử sẽ tiếp tục ngày thi thứ hai buổi sáng.
Với các bài thi môn khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Thời gian làm bài mỗi môn thi thành phần trong bài thi tổ hợp là 50 phút.
Và vào buổi chiều thì các em sẽ làm bài thi môn ngoại ngữ với thời gian là 60 phút.
Các thí sinh thuộc nhóm đối tượng là F0, F1, F2 ở vùng phong tỏa hoặc cách ly xã hội.
Thì không thể tham dự kỳ thi đợt 1 do bị ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Thời gian cụ thể sẽ được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố sau.
Vâng, thưa quý vị, mưa thì sẽ gây ra ít nhiều trở ngại cho các thí sinh dự thi trung học phổ thông.
Hãy di chuyển đến điểm thi sớm hơn một chút để tránh ùn tắc và các sự cố xảy ra trên đường.
Ăn sáng đầy đủ và giữ vững tinh thần. Chúc các sĩ tử sẽ hoàn thành bài thi thật tốt.